Công an phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ, bắt xử lý 4 thiếu niên học sinh sống lang thang trong 6 ngày liên tiếp thì đã gây ra 10 vụ trộm cắp tài sản.
Số thiếu niên học sinh này tuổi đời mới chỉ từ 11 cho đến 14 tuổi, trú tại các phường Tự An và Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó thì có một em nữ đang là học sinh lớp 6.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận do ham chơi, đua đòi, nghiện game, sớm bỏ nhà đi sống lang thang.
Vì cần tiền chơi game nên cả nhóm đã bàn bạc rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Từ ngày 27 tháng 11 cho đến ngày 3 tháng 12 thì nhóm này đã liên tiếp đột nhập gây ra 10 vụ trộm cắp tại các quán cà phê trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, lấy cắp nhiều tiền và điện thoại di động.
Hiện công an phường Ea Tam đang củng cố hồ sơ để xử lý nhóm thiếu niên học sinh này theo quy định của pháp luật.